Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang một công ty sản xuất sơn trên địa bàn đã lén lút xả thải ra môi trường.
Qua kiểm tra đột xuất một cơ sở sản xuất thuộc công ty cổ phần tập đoàn Sơn Việt Nam tại quận Liên Chiểu.
Cảnh sát môi trường đã phát hiện công ty này lén lút đổ nước thải chưa qua xử lý trực tiếp vào hệ thống thoát nước của thành phố thông qua đường ống ngầm.
Tiếp tục kiểm tra phát hiện công ty không xây dựng hệ thống xử lý nước thải đúng quy định.
Chưa cung cấp được hồ sơ môi trường và các giấy phép có liên quan.
Trước hàng loạt các vi phạm của công ty này, công an đã lập biên bản yêu cầu tạm dừng hoạt động, lấy mẫu nước thải để kiểm nghiệm và xử lý theo quy định.